Trong 372 ca mắc đã có số ca điều trị khỏi là 350 ca, số ca còn đang điều trị là 22 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 11.256 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là 25 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác là 10.816 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú 415 người.